Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ hai ngày mùng 2 tháng 11. Xin kính chào quý vị khán giả.
Và mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là thông tin cập nhật về diễn biến của bão số 10 và công tác khắc phục hậu quả của mưa lũ tại miền Trung. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thông tin cập nhật về bão số 10.
Hồi 16 giờ chiều nay ngày 2 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 16 h ngày mai mùng 3 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 260 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 13,0 đến 17,0 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 120,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Vào trưa nay, ông Hồ Quang Bửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam cho biết, lực lượng chức năng và người dân đã tìm thấy hai thi thể trên địa bàn huyện Phước Sơn, nơi xảy ra hai vụ sạt lở đất khiến 13 người chết và mất tích.
Trong số hai thi thể có một cháu bé được tìm thấy ở hiện trường vụ sạt lở tại xã Phước Lộc, một người được tìm thấy ở lòng hồ thủy điện Đắc Mi 4.
Hiện vẫn chưa rõ đây có phải là nạn nhân.
Trong các vụ sạt lở hay không. Trong sáng cùng ngày, 50 cán bộ chiến sĩ đã tiếp cận được xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn để tiếp tục tổ chức tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Đến nay đã có 6 thi thể liên quan vụ sạt lở đất ở huyện Phước Sơn được tìm thấy, 7 nạn nhân khác còn mất tích.
Theo kế hoạch ngày hôm nay, trực thăng sẽ đưa 4 chuyến hàng vào hai xã Phước Lộc, Phước Thành, huyện Phước Sơn đang bị chia cắt.
Ngoài ra người dân cũng gánh hàng hóa từ xã Phước Công vào tiếp tế.
Hôm nay thời tiết tại khu vực Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng, sau đó lực lượng cứu hộ cứu nạn tiếp tục tìm kiếm các công nhân còn mất tích.
Các lực lượng cứu nạn tiếp tục chia hai tốp để tìm kiếm dọc bên bờ suối và khu vực dưới chân núi.
Mọi công tác tìm kiếm đang được các lực lượng thực hiện một cách khẩn trương nhất, tận dụng thời tiết nắng giáo, chạy đua với thời gian trước khi bão số 10 có thể đổ bộ.
Trong ngày hôm nay, các khu vực còn lại sẽ được đào bới, nếu vẫn không tìm thấy các nạn nhân thì sẽ chuyển sang giai đoạn 2 là tìm kiếm các tuyến bên cạnh.
Trường hợp vẫn không tìm thấy sẽ tiếp tục chuyển sang giai đoạn 3 là phải nắn dòng sông Rào Trăng để tìm dưới lòng suối nếu thuận lợi.
Đến nay vẫn còn 12 công nhân mất tích tại khu vực sạt lở này.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của bão số 10, tại khu vực tìm kiếm hai tàu cá Bình Định và 23 ngư dân mất tích có sóng cấp 5.
Cấp 6, gây nhiều khó khăn cho việc quan sát tìm kiếm.
Trước đó, ba ngư dân đã được cứu sống đều có quê quán tại Bình Định, sức khỏe đã ổn định và tiếp tục được chăm sóc y tế trên tàu KN 490.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, lực lượng tìm kiếm đã được bổ sung để công tác tìm kiếm an toàn, nhanh chóng, hiệu quả nhanh nhất.
Các tàu phối hợp chặt chẽ, hiệp đồng, phân công khu vực để tìm kiếm, đảm bảo không bỏ sót mục tiêu.
Trao đổi thông tin ngư dân và tàu hàng hoạt động trong khu vực để kịp thời điều chỉnh phương án tìm kiếm hiệu quả.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Công an thành phố Đà Nẵng đã về thăm và tặng quà cho gần 500 hộ dân nghèo.
Đồng bào dân tộc thiểu số bị thiệt hại do cơn bão số 9 gây ra tại hai xã miền núi Hòa Bắc, Hòa Phú trên địa bàn huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hai thôn Tà Lang, Giàn Bí, xã Hòa Bắc là nơi sinh sống tập trung của đồng bào dân tộc thiểu số, hầu hết là người Cơ Tu.
Sau bão, hơn 800 hecta diện tích cây keo, 12 hecta hoa màu của bà con đều mất trắng. Đời sống của họ nay lại càng khó khăn hơn.
Hôm nay, hay tin đoàn công tác của Bộ Công an đến thăm và tặng quà, bà con ai nấy đều vui mừng, vui vì gánh nặng trên vai đã được chia sẻ phần nào.
Món quà rất nhỏ nhưng mà có cái tình cảm Bộ Công an.
Và chính phủ nhà nước đều điều hành, đó là quý nhất, bà con rất mừng.
Đây là một cái món quà hết sức là ý nghĩa trong cái thời gian này.
Không những là động viên tinh thần cho bà con mà giúp cho bà con có cái điều kiện để mà vượt qua cái khó khăn lúc này.
Đối với bà con của Hòa Bắc thì bây giờ là chủ yếu sống về lâm nghiệp.
Nhưng mà qua cái bão vừa rồi là gió bão rồi ảnh hưởng cây keo rồi cũng ngã rất là nhiều.
Do vậy là hôm nay là lãnh đạo Bộ Công an về thăm và tặng quà cho bà con.
Bà con rất là vui mừng và phấn khởi.
Thì cái này là cũng hy vọng trong thời gian tới thì cũng rất mong là có sự quan tâm giúp đỡ của cấp.
Để giúp cho đồng bào có cái điều kiện khá giả hơn trong cái thời gian sắp tới.
Thấu hiểu và chia sẻ với bà con, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trực tiếp đến thăm hỏi.
Lắng nghe tâm tư, tình cảm, động viên bà con cố gắng vượt qua khó khăn trước mắt.
Và tiếp tục gượng dậy để tái sản xuất, sớm ổn định lại cuộc sống.
Tại đây, Thứ trưởng cũng đã trao tặng 276 suất quà cho 276.
Sáu hộ, mỗi suất gồm 10 kg gạo thơm và 500.000 đồng tiền mặt.
Trong lúc này thì vượt qua cái khó khăn trước mắt, rồi về lâu dài vẫn là ổn định nơi ở sản xuất.
Tìm kế sinh nhai lâu dài nha, giúp nhau trong cái lúc hoạn nạn này.
Đây là cái tình cảm, cái tấm lòng của đoàn công tác của Bộ Công an đến với bà con trong thôn của chúng ta.
Xin được chúc bà con mạnh khỏe, nhanh chóng khắc phục.
Hậu quả thiệt hại do bão lụt gây ra.
Cũng trong chuyến đi, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn công tác tiếp tục đến thăm và tặng quà cho 161 hộ dân.
Là đồng bào dân tộc Cơ Tu, xã Hòa Phú tại trường giáo dưỡng số 3 Bộ Công an.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng Công an thành phố Đà Nẵng đã trao quà hỗ trợ cho lực lượng Công an xã Hòa Bắc và Công an xã Hòa Phú.
Đây là lực lượng gần dân, bám cơ sở, không ngại nguy hiểm để hỗ trợ trong lúc nhân dân cần đến khi thiên tai xảy ra.
Thứ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an xã, trường giáo dưỡng số 3 tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Trong công tác khắc phục hậu quả và ứng phó với cơn bão số 10 để góp phần giảm thiểu thiệt hại về tính mạng, tài sản của người dân và nhà nước.
Hôm nay đã là ngày thứ 5 sau đợt mưa lũ, một số địa phương của Nghệ An vẫn đang bị ngập lụt và chia cắt.
Cuộc sống của người dân ở vùng lũ vẫn đang gặp muôn vàn khó khăn.
Thế nhưng trong hoàn cảnh thiếu thốn, người dân vùng lũ luôn đùm bọc hỗ trợ nhau.
Cũng như sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị để khắc phục hậu quả thiên tai.
3 ngày sau lũ, đời sống của bà con người dân Thanh Trương.
Một trong những huyện bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt mưa lụt vừa qua tại Nghệ An đã cơ bản ổn định.
Những ngôi nhà ngập sát nóc, nước đã rút dần, người dân đã trở về nhà và bắt đầu dọn dẹp.
Riêng một số xã vẫn còn bị chia cắt như Ngọc Sơn, Hạnh Lâm.
Lương thực, nước uống và đồ cứu trợ đã được đưa vào cho bà.
Con kịp thời. Nụ cười đã trở lại dù còn rất nhiều khó khăn.
Với phương châm nước rút đến đâu, làm vệ sinh đến đó.
Công an các đơn vị địa phương của tỉnh Nghệ An đã bố trí lực lượng đến trường học.
Các hộ dân trên địa bàn các xã chịu ảnh hưởng nặng nề khắc phục hậu quả sau đợt mưa lũ. Tôi thấy là sự vào cuộc của chính quyền cũng như các cấp các ngành là rất nhanh, như đặc biệt như ngày hôm qua là ngay ở.
Trong Quảng Bình họ cũng đã ra và đây là hỗ trợ và chiều nay thì lực lượng công an là đã đến là để giúp gia đình là cái nước rút ra để dọn dẹp và lại cho những cái khu vực còn bẩn.
Cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên lực lượng công an đã cùng với giáo viên trên địa bàn tập trung thu dọn vệ sinh, lau chùi, thu gom rác thải, sắp xếp lại đồ dùng, trang thiết bị, dụng cụ học tập tại trường học để sớm ổn định tình hình, giúp các em học sinh sớm trở lại trường học.
Bên cạnh công tác giúp các trường học, công sở dọn dẹp vệ sinh, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã giúp các gia đình chính sách, người già neo đơn dọn bùn đất, rửa và kê lại đồ đạc trong nhà.
Ngày hôm sau, anh Hoàng nhận được điện thoại của một người để đến một tiệm internet ở quận Tân Phú nhận lại giấy tờ.
Qua camera tại đây, anh Hoàng phát hiện đối tượng đã cướp tài sản của mình và trình báo cơ quan công an bắt giữ các đối tượng gây án.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 2 tháng 11, tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã diễn ra lễ ra mắt tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đây là dự án đặc biệt quan trọng cấp quốc gia đã được Quốc hội, Chính phủ quyết định đầu tư xây dựng.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành với quy mô diện tích thu hồi hơn 5.300 hectare, gồm hai khu tái định cư 364 hectare và khu vực cảng hàng không là 5.000 hectare.
Có gần 5.000 hộ gia đình với hơn 15.500 nhân khẩu và 26 tổ chức bị ảnh hưởng khi thực hiện thu hồi đất.
Trong thời gian qua, với sự nỗ lực của các ngành chức năng từ tỉnh đến huyện, nhất là lực lượng công an, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội liên quan đến triển.
Dự án cơ bản ổn định, tuy nhiên đã xuất hiện và tiềm mẩn những yếu tố ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Do đó, huyện ủy Long Thành và Công an tỉnh Đồng Nai đã đề xuất thành lập tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự đóng trên địa bàn xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Nhằm hỗ trợ địa phương thực thi nhiệm vụ triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
do đó huyện long thành đã đề xuất thành lập tổ công tác đảm bảo an ninh trực tự đóng trên địa bàn xã bình sơn huyện long thành đã đề xuất thành lập tổ công tác đảm bảo an ninh trực tự đóng trên địa bàn xã bình sơn
Trong thời gian tới, huyện Long Thành sẽ tập trung mọi nỗ lực để hoàn thành công tác bồi thường thu hồi đất.
Và bàn giao toàn bộ mặt bằng với diện tích hơn 5.300 hectare.
Để chính phủ khởi công xây dựng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Với quy mô tầm vóc của dự án, một nguồn lực rất lớn về phương tiện nhân lực sẽ tập trung về đây.
Do đó, công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn cho khu vực dự án là hết sức quan trọng. Đây là một trong những lực lượng là hết sức tinh nhuệ. Trong quá trình triển.
Có sức mạnh tấn công chấn áp các loại tội phạm và các loại tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Đồng thời tuần tra vũ trang khép kín địa bàn để làm sao mà đảm bảo yên bình nhất cho nhân dân.
Trong quá trình triển khai thực hiện dự án và thực hiện đúng cái tiến độ đã được đề ra.
Riêng công an Long Thành thì chúng tôi quyết tâm phối hợp cùng với cái tổ công tác này.
Để chúng tôi phối hợp tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24.
Đồng thời phối hợp để mà tổ chức đấu tranh ngăn chặn các hoạt động của các loại tội phạm.
Các loại tệ nạn xã hội.
Cũng tại buổi lễ, lực lượng công an tỉnh đã thực hành biểu diễn bài quyền gậy.
Các kỹ chiến thuật vận động cơ bản, khắc phục vật cản, tư thế yếu lĩnh bắn các loại súng.
Và thực hành phương án tác chiến.
Đây là những kỹ năng cho thấy sức mạnh, sự tinh nhuệ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Góp phần hỗ trợ cho chính quyền địa phương đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn.
Và tại khu vực triển khai dự án, đem lại bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Sau sự việc gió lốc gây tốc mái tôn một trường học ở quận 6 tp hcm.
Nhiều trường trên địa bàn thành phố đã lên phương án kiểm tra.
Gia cố cơ sở vật chất nhằm tránh các sự cố đáng tiếc xảy ra.
Trong đó thì cơ sở 2 của nhà trường tiểu học Bình Lợi Trung, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã xuống cấp nghiêm trọng, khiến cho không ít phụ huynh lo lắng.
Khuôn viên trường tiểu học Bình Lợi Trung, quận Bình Thạnh trong giờ ra chơi.
Với 8 lớp học chia 2 ca, trường tiểu học Bình Lợi Trung cơ sở 2.
Đang có 13 lớp hơn 500 em học sinh theo học.
Cơ sở vật chất cũ kỹ, tường nứt, hơn 50 học sinh chen chúc trong lớp học.
Chưa đến 40 m hai, tường không cách âm, không máy lạnh.
Tiếng ồn từ ngoài ảnh hưởng không ít đến không gian học tập của các em.
Chuông nhưng mà phòng học là 54 bé cộng với cô giáo.
Tức là lớp học thì nó quá chật, tức là các con là không có cái lối đi.
Nếu mà có trường hợp mà cháy nổ hoặc là hỏa hoạn xảy ra là các bé là không chạy được.
Con mình có về kể là cái trường là cái phòng chức năng là sập xệ dữ lắm.
Sập hai lần rồi mà trường cũng đã sửa chữa hai lần rồi.
Phụ huynh thì cũng đề xuất là thôi nếu vậy thì tài trợ gắn máy lạnh.
Nhưng mà thật sự nếu bây giờ gắn thì mình cũng sợ lỡ nó sụp cái tường.
Nó rớt máy lạnh xuống trúng cái con nó còn nguy hiểm hơn nữa.
Nên của phụ huynh là chính đáng.
Ngay bản thân không phải là phụ huynh lo lắng mà tất cả giáo viên, nhân viên nhà trường.
Và cái người đứng đầu là ban giám hiệu.
Là quan tâm, phải quan tâm đầu tiên, cái đó là khẩn cấp đó.
Chứ không riêng gì phụ huynh đâu.
Về biện pháp tạm thời thì ngay chiều nay là nhà trường sẽ họp và hội đồng trường.
Nêu cái vấn đề này và xem cái nguồn kinh phí của nhà trường.
Mình sẽ khắc phục về cái trần trước, về cái an toàn trước.
Nếu mà mình gia cố cái trần trước rồi sau đó là sẽ là mình gắn thêm quạt.
Nhà trường cũng mong muốn là nhận được sự.
Hỗ trợ của phụ huynh và các mạnh thường quân để làm sao cho các em có môi trường học tập.
Được thoải mái, an toàn.
Trường Bình Lợi Trung được xây dựng từ nhiều năm trước và hiện nay cơ sở vật chất đã xuống cấp nghiêm trọng.
Theo ban giám hiệu nhà trường, Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh đã duyệt xây dựng cơ sở mới khang trang hơn.
Tuy nhiên cho đến nay, hơn 500 em học sinh vẫn phải tiếp tục học tập trong điều kiện cơ sở vật chất xuống cấp nghiêm trọng.
Có thể gây nguy hiểm đến tính mạng bất cứ lúc nào.
Không biết là cấp trên ở trên.
Có vướng mắc vấn đề gì.
Nhưng mà lúc trước thì nói là trong hè là có thể là khởi công xây.
Trong thời gian chờ thì về điều kiện cơ sở vật chất.
Nếu mà thấy không an toàn thì mình sẽ báo cấp trên.
Đồng thời thì mình sẽ cho sửa chữa liền.
Nghe mà báo chí mà mấy cái trường Bình Phú nó rất là đẹp như vậy mà nó tróc mái thì không biết cái trường này nó làm sao.
Hơn là chữa bệnh.
Tức là bây giờ mình thấy trường ta, mình rút ra trường mình.
Chứ để lỡ nó xảy ra chuyện thì mình cũng không biết làm sao.
Vụ tốc mái trường trung học phổ thông Bình Phú, quận 6 vừa qua may mắn không có thương vong do xảy ra vào ngày nghỉ.
Thế nhưng sự việc trên cũng khiến không ít phụ huynh học sinh trường tiểu học Bình Lợi Trung hoang mang.
Khi trước mắt, cơ sở vật chất của nhà trường đang xuống cấp nghiêm trọng.
Nỗi lo của phụ huynh là có thật.
Đừng để mất bò mới lo làm chuồng.
Bởi sinh mạng của học sinh không thể nói đến hai từ trách nhiệm mà có thể giải quyết được.
Kính thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin về ca bệnh lạ hiếm gặp khiến khuôn mặt của chàng trai quê ở An Giang bị biến dạng.
Và sau nhiều tháng theo dõi, nhóm nghiên cứu đa quốc gia từ các chuyên gia, bác sĩ đầu ngành về nội ngoại khoa từ Hoa Kỳ, Nhật Bản, Việt Nam đã tìm ra nguyên nhân căn bệnh và được quốc tế đánh giá cao.
Thời gian qua, căn bệnh bí ẩn của bệnh nhân Lê Văn Mến quê An Giang, 15 năm mang gương mặt biến dạng cháy xệ, không thể ăn uống, không thể nằm ngủ, luôn.
Chủ đề nóng thu hút sự chú ý của các bác sĩ trong nước và thế giới cũng như cộng đồng.
Cuối tháng 10 năm 2020, công trình nghiên cứu y khoa Việt Nam.
Với đề tài biến dạng khuôn mặt nghiêm trọng và rối loạn chức năng đa cơ quan ở một bệnh nhân mắc hội chứng.
Melkersson Rosenthal 15 năm không được chẩn đoán trở thành giải Á quân tại Hội nghị nội khoa DO toàn quốc Hoa Kỳ do Hiệp hội ACOI công bố.
Đây là lần đầu tiên đề tài nghiên cứu y khoa tại Việt Nam lọt top đầu tại Hội nghị Y khoa Thế giới.
Sánh ngang với các công trình nghiên cứu từ các quốc gia lớn.
Chúng tôi cởi tất cả giải phẫu bệnh cho 7 trung tâm, 75 mẫu xét nghiệm.
Và người ta không tìm ra.
Một cái kết quả nào về u sợi thần kinh.
Như vậy cả về lâm sàng và cận lâm sàng 90% là chúng tôi sẽ nghiêng về hội chứng MIS.
Cả ngàn hồ sơ nộp về thì chỉ chọn trong 150 đề tài thôi.
Thì chúng tôi chỉ mong là đề tài được vô chung kết 150 finalist thôi để mình chứng minh được cái bệnh là chính xác để điều trị cho bệnh.
Chứ chưa nghĩ là mình đạt giải.
Cái đề tài rất là nó rất nhân văn và căn bệnh hiếm và kết quả lâm sàng điều trị rất là rõ.
Thì chính vì thế là một cái yếu tố mà.
Hội đồng Y khoa Hoa Kỳ chọn đề tài mình là top 2.
Căn bệnh lạ hiếm gặp của anh Lê Văn Mến đã được Hội đồng Nghiên cứu Hiệp hội Nội khoa Hoa Kỳ nhìn nhận cho sự nỗ lực phối hợp đa chuyên khoa.
Lần đầu tiên hội chứng Melkersson-Rosenthal Syndrome da thần kinh được chẩn đoán tại Việt Nam.
Một ca bệnh thật sự hiếm và tạo thách thức lớn cho nền y học Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung.